Hà Nội đã tổ chức lễ khai trương phố sách tại phố 19 tháng 12, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Với không gian đẹp, nhiều cuốn sách hay, tiện ích, phố sách là điểm đến hấp dẫn trong những ngày nghỉ lễ.
Và hứa hẹn sẽ đáp ứng niềm mong mỏi và sự kỳ vọng của độc giả yêu sách.
Tới tham dự lễ khai trương có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày mùng 1 tháng 5, là ngày nghỉ thứ ba trong chuỗi 4 ngày nghỉ.
Nhân dịp kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 131 năm ngày Quốc tế Lao động.
Hôm nay cũng là ngày khai trương phố sách 19 tháng 12, tuyến phố đầu tiên của Hà Nội dành riêng cho sách.
Nơi giới thiệu những tác phẩm hay, những bộ sách mới, nơi độc giả có cơ hội tiếp cận với nhiều thể loại sách.
Và tham gia vào các buổi tọa đàm giao lưu về sách với các tác giả ở trong và ngoài nước.
Ngay từ rất sớm đã có rất đông độc giả đến với phố sách Hà Nội.
Đông đảo người dân thủ đô đã đổ về phố 19 tháng 12.
Để dự lễ khai trương phố sách. Không gian phố sách Hà Nội gồm 16 gian hàng.
Được thiết kế và xây dựng hài hòa với cảnh quan, kiến trúc vốn có của khu vực xung quanh.
Có mặt từ rất sớm, các độc giả yêu mến sách đã nhanh chóng tìm được cho mình những cuốn sách ưng ý.
Mỗi người một cảm xúc, tâm trạng, nhưng tất cả họ đều cảm thấy háo hức, phấn khởi.
Tôi đến từ rất sớm vì các cháu háo hức từ hôm qua rồi, khi tôi nghe thông tin ở trên vô tuyến nói là khai trương phố sách là các cháu rất háo hức rồi. Ông cháu dậy đến từ rất sớm, từ lúc là hãy còn chưa khai trương.
Tư vấn cho các cháu mua cái loại sách nó phù hợp với cái lứa tuổi của các cháu và nó mang tính giáo dục.
Hiện nay thì là nhu cầu đọc sách của người dân ngày càng cao.
Nên là sự ra đời của phố sách này khá là hay, đáp ứng được nhu cầu đọc của người dân.
Và tôi hy vọng rằng là cái mô hình này ngày càng phát triển. Ngay sau lễ khai trương phố sách, nhiều hoạt động giao lưu, tọa đàm, giới thiệu sách đã được triển khai. Mở màn là chương trình Tuổi thơ Hà Nội thời bao cấp, giới thiệu cuốn sách Khu tập thể có giàn hoa tím của tác giả Đức Phạm do nhà.
Bản Kim Đồng tổ chức. Hy vọng rằng phố sách Hà Nội sẽ đáp ứng được niềm đam mê đọc sách của bạn đọc, trở thành không gian tri thức văn hóa, là điểm đến hấp dẫn mang đậm dấu ấn Thăng Long Hà Nội.